hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhìn như có giấy đen trong tai, tuy nhiên khi tiến hành nội soi, các bác sĩ phát hiện có dị vật sống trong tai là con ve chó. Đáng chú ý, dị vật đang làm tổ trứng rất nhiều trong ống tai. Ngay lập tức, các bác sĩ đã làm thủ thuật và lấy toàn bộ dị vật ra ngoài, vệ sinh tai cho bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân L cho biết gia đình có nuôi sinh vật cảnh là hai con chó và cháu thường hay chơi đùa với chúng.
Bệnh nhân có biểu hiện ù tai, đau và ngứa cách đây 2 đến 3 ngày.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Văn Điệp, khoa tai mũi họng, Bệnh viện 199 Bộ Công an cho biết.
Côn trùng chui vào tai trẻ có thể trong lúc ngủ hoặc khi trẻ đang thức.
Nếu không được phát hiện sẽ gây đau cho trẻ và lâu ngày có thể khiến trẻ bị nhiễm trùng, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thậm chí, dị vật trong tai lâu ngày gây nhiễm trùng nghiêm trọng có thể khiến trẻ bị điếc.
Cần phải đưa trẻ đến các cơ sở y tế gần nhất để được hỗ trợ nhanh chóng và có phương pháp lấy dị vật tai phù hợp, an toàn.
Chia sẻ về tình trạng dị vật trong tai, thạc sĩ, bác sĩ Vũ Công Thắng, phòng khám đa khoa Y khoa Hà Nội cho biết.
Các bạn là tại sao mà chúng ta lại hay bị các con vật đó chui vào tai? Thì bạn tưởng tượng ấy, thì ngày trước thì cơ thể con người ấy thì là một vật nóng, và những cái lỗ tự nhiên của chúng ta thì rất hấp dẫn các con côn trùng.
Vì các con côn trùng này những loài động vật biến nhiệt, thế nên là nó rất thích những chỗ nào nóng, bạn để ý mà xem, rất thích những chỗ nào nóng.
Và như vậy thì khi bạn ngủ, đúng không? Miệng thì đóng kín rồi, mũi thì thở ra thở vào, mắt nhắm kín, mỗi cái tai vẫn thở thôi, và những cái lỗ tự nhiên nó là những lỗ nơi mà rất hấp dẫn các loài côn trùng.
Cái chuyện mà dị vật tai rồi những con côn trùng chui vào tai là một chuyện không hề hiếm, và đa phần mọi người lại xử lý nó không đúng cách.
Thường thì mọi người sẽ cố gắng lấy rất là nhiều dụng cụ, soi đèn này, gắp gắp này, rồi có khi lấy tăm bông ngoáy ngoáy, tất cả những cái đó chỉ làm cho tình trạng nặng nề lên mà thôi các bạn ạ.
Tại vì sao? Vì hãy tưởng tượng đa phần những con đó là những con sinh vật sống, và khi bạn kích thích vào, khi bạn sử dụng những dụng cụ vào ấy, thì nếu nó những con nhỏ nhỏ như muỗi rồi ruồi không làm sao, nhưng những con lớn hơn, những con như con ve vân vân, những con động vật lớn hơn đấy, nó mà chui vào tai và nó dãy ấy, thì có nguy cơ thứ nhất là bạn sẽ bị tổn thương ống tai, da ống tai, nhưng cái đau khổ và nguy hiểm hơn rất là nhiều ấy.
Nó mà giãy, nó đạp mà chân bọn đấy khỏe lắm. Mình đã có những bệnh nhân ấy là cố tình ngoáy vào tai và những con vật đó nó đạp và rách cả màng nhĩ của họ luôn.
Chính vì thế mà cái việc bạn bị con gì đó vào tai rất là khó chịu, rất là lo lắng, rất là sợ, thì cái việc mà các bạn nên đến bác sĩ ngay lập tức là điều hoàn toàn đúng đắn nhất.
Cũng thông qua trường hợp dị vật sống trong tai trẻ nhỏ này, bác sĩ chuyên khoa tai mũi họng Bệnh viện 199 chỉ dẫn thêm một số cách phòng tránh cho trẻ đúng cách.
Đó là dạy trẻ về tầm nguy hiểm của vấn đề dị vật tai, chăm sóc trẻ cẩn thận, tránh việc trẻ nhét đồ chơi, đồ ăn lên tai, giữ gìn vệ sinh nhà cửa, không để côn trùng làm tổ.
Các bậc phụ huynh tắm rửa, vệ sinh cho vật nuôi trong nhà định kỳ, không cho trẻ ngủ dưới sàn nhà hay các nơi ẩm thấp, đến các cơ sở y tế gần nhất để nhờ các bác sĩ hỗ trợ khi cần thiết.
Dị vật tai hầu như không gây ảnh hưởng đến tính mạng của con người, nhưng gây nhiều phiền toái và các nguy cơ ảnh hưởng đến thính lực cũng như sức khỏe của tai.
Vì vậy, mọi người cần chú ý để có cách phòng tránh đúng cách.